Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng. Diễn ra vào tối ngày 20 tháng 1 tại Hà Nội, lễ trao giải thưởng VinFuture hội tụ nhiều tên tuổi kiệt xuất thế giới và công bố những sáng kiến phát minh có tác động lên hàng triệu người.
Sự kiện đưa Việt Nam trở thành tâm điểm của giới khoa học trên toàn cầu, góp phần định vị Việt Nam là điểm đến.